Sau 3 tháng triển khai tiêm vaccine Combifi trong chương trình tiêm chủng mở rộng tại thành phố từ tháng 2 năm 2019.
Đã có hơn 23.000 liều vaccine được tiêm cho trẻ dưới 1 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, 23.316 liều vaccine Combifi phòng 6 bệnh bạch hầu, uốn ván, ho gà, viêm gan B, viêm màng não mủ do Hib và bại liệt.
Được tiêm cho trẻ dưới 1 tuổi tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận có hơn 1.300 trường hợp có phản ứng thông thường sau tiêm, chiếm 5,7% tổng số mũi tiêm, không có ca tai biến nặng sau tiêm chủng.
Tỷ lệ tiêm vaccine Combifi còn thấp, chỉ có 5% số trẻ dưới 1 tuổi tại thành phố được cha mẹ đưa đi tiêm loại vaccine này.
Trong khi có khoảng 70% số trẻ được tiêm vaccine dịch vụ ngừa 6 bệnh nói trên.
Hiện vẫn còn 25% số trẻ dưới 1 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh chưa được tiêm ngừa 6 bệnh nói trên.